Cuối năm giáp Tết, không chỉ ngân hàng mà các tiệm vàng cũng là đích nhắm của các đối tượng.
Mới đây nhất, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Võ Văn Phong.
Trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An, có hành vi cướp tiệm vàng chỉ sau chưa đầy 48 giờ gây án.
Đây là hình ảnh do camera giám sát ghi lại.
Đối tượng cướp tiệm vàng vào thời điểm giữa trưa, nơi đông người qua lại.
Cho thấy đối tượng rất manh động, liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Bắc Từ Liêm đã cử ngay một tổ công tác xuống hiện trường ghi nhận vụ việc.
Xác minh và truy tìm đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chưa đầy 48 giờ, Công an quận Bắc Từ Liêm đã bắt giữ Võ Văn Phong.
Sinh năm 2004, trú tại xóm 4, Hạnh Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, là đối tượng gây ra vụ việc trên.